Thành phố Đà Nẵng đã thống nhất tiếp tục hoàn thiện thủ tục để xây dựng cảng Liên Chiểu.
Đây là thông tin được Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng đưa ra sáng nay.
Tại buổi tiếp xúc cử tri quận Thanh Khê.
Chuẩn bị cho kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố diễn ra vào đầu tháng 12 tới.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri quận Thanh Khê đã bày tỏ sự quan tâm đến tiến độ kế hoạch triển khai xây dựng cảng Liên Chiểu.
Một dự án mang tính động lực phát triển của thành phố Đà Nẵng và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Liên quan đến vấn đề này, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng khẳng định xây dựng cảng Liên Chiểu đã được nghiên cứu trong nhiều năm.
Đã có trong nghị quyết 33 từ năm 2003, nay là nghị quyết 43 của Bộ Chính trị.
Hiện nay cơ bản về mặt thủ tục đã hoàn tất, Chính phủ đã đồng ý và trình Quốc hội bố trí vốn trung hạn.
Chính quyền thành phố vẫn giữ nguyên quan điểm quyết tâm xây dựng cảng Liên Chiểu.
Trong tương lai, khi cảng Liên Chiểu đi vào khai thác, cảng Tiên Sa sẽ dần được chuyển đổi để phục vụ du lịch.